Tội phạm lộng hành, tập trung trấn áp mạnh loại tội phạm hình sự, kinh tế, buôn lậu, bảo kê, hoạt động theo kiểu xã hội đen, tín dụng đen. Trong khuôn khổ chuyến công tác, Bộ trưởng đã đến thăm hỏi, động viên cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Trà Cổ, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian qua, Công an thành phố Móng Cái đã thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, tích cực tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay tại cơ sở, không để bị động bất ngờ, đảm bảo an ninh biên giới trên biển, trên bộ, trên biển đảo.
Công tác đấu tranh với các loại tội phạm được tập trung, góp phần kiềm chế hoạt động của tội phạm, không để xảy ra những vụ việc phức tạp, không tồn tại điểm nóng về an ninh trật tự.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự có nhiều chuyển biến, nhất là quản lý cư trú, người nước ngoài, khách du lịch, qua đó đã góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả mà Công an thành phố Móng Cái đã đạt được từ đầu năm đến nay.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Công an thành phố Móng Cái tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý chặt chẽ địa bàn và đối tượng trọng điểm, đặc biệt phải thực hiện tốt công tác quản lý người nước ngoài, làm tốt công tác nắm hộ, nắm người, nắm địa bàn và kịp thời giải quyết dứt điểm các vụ việc từ khi mới phát sinh, rà soát, triệt xóa các yếu tố điều kiện phát sinh tội phạm, không để tội phạm lộng hành, tập trung trấn áp mạnh loại tội phạm hình sự, kinh tế, buôn lậu, bảo kê, hoạt động theo kiểu xã hội đen, tín dụng đen.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu Công an thành phố Móng Cái làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, cán bộ chiến sĩ không ngừng nâng cao ý thức trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Trước đó, đoàn công tác cũng đã đến thăm, tặng quà, động viên cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Trà Cổ, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái, cầu Bắc Luân 1, 2 và cột mốc số 0. Thay mặt đoàn công tác, Bộ
trước đó đoàn công tác cũng đã đến thăm tặng quả động viên cán bộ chiến sĩ không ngừng nâng cao ý thức trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trả tự